Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông trong đêm nay và chiều tối mai sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, gió Tây Nam ở huyện đảo Hoàng Sa mạnh cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 28 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 5 có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ và nhiệt độ là từ 27 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết.
Vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.